Giá thịt lợn hơi hôm nay có xu hướng giảm giá trên diện rộng và giao động quanh mốc từ 59.000 đồng một kg đến 64.000 đồng một kg.
Tại khu vực miền Bắc, giá hôm nay giảm từ 1.000 đồng một kg đến 2.000 đồng một kg tại một vài địa phương và giá giao động trong khoảng 63.000 đến 64.000 đồng một kg.
Khu vực miền Trung Tây Nguyên là từ 59 đến 62 đồng một kg.
Còn tại khu vực các tỉnh phía Nam, giá lợn hơi hôm nay cũng giảm theo xu hướng chung của thị trường và dao động trong khoảng 59.000 đến 62.000 đồng một kg.
Giá lúa gạo hôm nay tại thị trường trong nước điều chỉnh tăng 100 đồng một kg. Thị trường lúa hẻ thu giao dịch sôi động.
Tại kho An Giang, giá lúa IR 504 đang được thương lái thu mua ở mức 6.700 đồng đến 6.900 đồng một kg, tăng 100 đồng một kg.
Với các chủng loại lúa còn lại, giá duy trì ổn định.
Với mặt hàng gạo, giá gạo nguyên liệu thành phẩm lại quay đầu giảm.
Theo đó, gạo nguyên liệu IR 504 ở mức 10.200 đến 10.250 đồng một kg, giảm 50 đồng một kg.
Gạo thành phẩm ở mức 11.650 đồng đến 11.700 đồng một kg, giảm 50 đồng một kg.